Liên quan đến hành vi vi phạm về trật tự xây dựng tại khu nghỉ dưỡng cao cấp và du lịch sinh thái Kỳ Quan Đà Lạt.
Tọa lạc tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm mà chúng tôi đã có phản ánh.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị liên quan kiểm tra xử lý tại dự án này.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao Sở Xây dựng chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt.
Ban quản lý khu du lịch Hồ Tuyền Lâm và các đơn vị sở ngành liên quan tiến hành kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Của công ty cổ phần đầu tư Lý Khương về đầu tư xây dựng tại dự án khu nghỉ dưỡng cao cấp và du lịch sinh thái Kỳ Quan Đà Lạt.
Thuộc khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng cũng đề nghị Ban Quản lý khu du lịch Hồ Tuyền Lâm tăng cường công tác kiểm tra.
Nâng cao quản lý, không để xảy ra những trường hợp vi phạm như thời gian qua.